Liên quan trong vụ án mạng khiến một người tử vong xảy ra vào đêm ngày 14 tháng 4 trên đường Đồng Văn Cống.
Đoạn thuộc địa bàn xã Bình Phú, thành phố Bến Tre.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre cho biết đã khởi tố vụ án và đang điều tra truy bắt các đối tượng liên quan.
Theo thông tin ban đầu vào khoảng 22 h ngày 14 tháng 4, ông Lưu Hoài Tâm điều khiển xe máy lưu thông trên đường Đồng Văn Cống.
Bất ngờ bị một xe ô tô 4 chỗ tông từ phía sau.
Cú tông mạnh đã khiến cho ông Tâm ngã xuống đường.
Lúc này một nhóm người từ trên xe ô tô bước xuống, cầm dao chém nhiều nhát vào người ông Tâm.
Ông Tâm chạy được một đoạn thì bị nhóm đối tượng đuổi kịp, tiếp tục dùng dao chém liên tiếp vào chân.
Sau khi gây án, nhóm đối tượng bỏ lên xe ô tô tẩu thoát.
Ông Tâm được đưa vào bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong ngay sau đó do mất máu quá nhiều.
Liều Hoài Tâm là đối tượng hình sự thường xuyên lưu tới các tụ điểm đánh bạc.